Kính chào quý vị và các bạn.
Tuần qua, giá dầu thế giới đã mất hơn 2%, giá vàng thế giới cũng lao dốc thê thảm do đà bán tháo của các nhà đầu tư.
Từ nay đến cuối năm, tỷ giá đồng đô la Mỹ khó có biến động lớn cùng nhiều thông tin kinh tế thị trường khác.
Sẽ được chuyển tới quý vị trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Giá dầu thế giới đi xuống đã khiến hai loại dầu chủ chốt đều giảm hơn 2% trong tuần vừa qua.
Giá dầu Brent biển Bắc giao kỳ hạn đứng ở mức 41,92 đô la Mỹ một thùng.
Giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ là 40,25 đô la Mỹ một thùng.
Tính chung trong tuần qua, giá dầu Brent giảm 2,9% và dầu WTI giảm 2,1% dù chỉ có hai phiên giảm giá.
Điều này là do trong phiên đầu tuần 21 tháng 9, giá dầu thế giới giảm khoảng 5% và là mức giảm sâu.

Trong 5 phiên giao dịch gần đây, giá vàng đã giảm hơn 2 triệu đồng mỗi lượng, khiến nhà đầu tư kim loại quý này vô cùng lo lắng.
Phân tích của ngân hàng Commerce Bank cho rằng giá vàng lao dốc trong mấy phiên gần đây là do lượng bán ra ồ ạt.
Hiện giá vàng thế giới giao dịch ở mức 1.865,7 usd một ao.
Nhiều chuyên gia nhận định giá vàng giảm sâu còn do đồng đô la Mỹ tăng lên mức cao nhất trong hơn một tháng.
Theo dự báo, giá vàng sẽ biến động mạnh trong thời gian tới.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng giá vàng giảm không phải là xu hướng.
Mà chỉ mang tính thời điểm.
Mặc dù giá nguyên liệu tăng cao, tuy nhiên các doanh nghiệp sản xuất và kinh doanh trong nước.
Vẫn chưa có sự điều chỉnh giá đối với mặt hàng thép xây dựng.
Hiện nay giá bán thép trong nước ở mức bình quân khoảng 11 đến 11.050 đồng một kg.
Tùy từng doanh nghiệp và từng loại sản phẩm.
Theo Hiệp hội Thép Việt Nam, các doanh nghiệp có sự cạnh tranh gay gắt để giữ thị phần.
Hay phát triển thêm thị phần trong cả lĩnh vực công trình và dân dụng.
Do đó giá thép xây dựng trong nước không điều chỉnh nhiều dù giá nguyên liệu tăng cao.
Cũng theo dự báo của VSA, từ nay đến cuối năm, tình hình sản xuất và bán hàng thép xây dựng trong nước.
Sẽ bớt khó khăn hơn.
Trong bối cảnh thương mại toàn cầu suy thoái, chính sách điều hành tiền tệ nhiều quốc gia thay đổi.
Mức biến động tỷ giá giữa cặp đồng tiền Việt Nam đồng và đồng đô la Mỹ rất nhỏ.
Thậm chí có thể coi là không xáo trộn suốt từ đầu năm đến nay.
Đến thời điểm này, tỷ giá trung tâm chỉ tăng 0,16% so với cuối năm ngoái.
Có được điều này là nhờ dự trữ ngoại hối cao kỷ lục.
Trong bối cảnh của năm nay, các chuyên gia cho rằng sẽ khó có biến động lớn với tỷ giá do xuất khẩu vẫn khả quan.
Nhờ các hiệp định thương mại tự do phát huy hiệu quả.
Cầu nhập khẩu vẫn suy yếu do tiêu dùng còn thấp sau dịch bệnh.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định từ nay đến cuối năm sẽ mua bán ngoại tệ, can thiệp thị trường linh hoạt.
Nhằm ổn định tỷ giá.
Góp phần thúc đẩy kết nối kinh doanh, liên kết giữa Hiệp hội Xây dựng và các doanh nghiệp.
Trong phát triển sản xuất công nghiệp, trong lĩnh vực xây dựng để nâng cao năng lực, khả năng cạnh tranh.
Trong bối cảnh nền kinh tế đang phải gánh chịu những hậu quả nặng nề từ đại dịch COVID-19.
Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam và tập đoàn GFS vừa ký kết thỏa thuận hợp tác.
Phát triển công nghiệp xây dựng.
Trong quá trình công nghiệp hóa hiện đại hóa, Việt Nam đã thu hút được khá nhiều nhà đầu tư trong nước cũng như quốc.
Điểm đến để đặt các nhà máy công xưởng phục vụ hoạt động của các doanh nghiệp.
Với hàng trăm khu công nghiệp lớn nhỏ đang ngày đêm hoạt động trên địa bàn cả nước.
Dẫn đến nhu cầu về nhà ở cho công nhân đang trở nên bức thiết.
Tuy nhiên, nhà ở xã hội, nhà ở công nhân ở các khu công nghiệp có giá thuê cao và kém chất lượng.
Là một trong những nguyên nhân để một số tổ chức kinh tế quốc tế không chọn Việt Nam là điểm đến đầu tư.
Chính vì vậy, việc tăng chất lượng nhà ở, tăng tốc độ xây dựng theo công nghệ nhà tiền chế thế hệ mới.
Từ việc sử dụng các vật liệu xây dựng từ xỉ thải ở các nhà máy nhiệt điện nhằm giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Là mục tiêu của thỏa thuận hợp tác giữa Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam và tập đoàn GFS.
Sau lễ ký kết, trước mắt hai đơn vị sẽ tập trung tư vấn xây dựng tiềm lực khoa học công nghệ.
Nghiên cứu các chủ trương, chương trình phát triển ứng dụng khoa học công nghệ.
Đặc biệt là việc tổ chức thực hiện đề án tích hợp công nghệ tiên tiến, đẩy mạnh công nghiệp xây dựng.
Xử lý môi trường cho xỉ nhiệt điện, phát triển sản xuất bê tông đúc sẵn thế hệ mới.
Tạo chuỗi giá trị gia tăng trong lĩnh vực xây dựng, giao thông và thủy lợi.
Việc ký kết giữa hai đơn vị sẽ tập hợp và phát huy tối đa tiềm lực, trí tuệ của đội ngũ chuyên gia.
Các nhà khoa học trong các lĩnh vực khoa học xây dựng, giao thông, thủy lợi, vật liệu mới.
Năng lượng tái tạo và nông nghiệp hữu cơ, logistics để triển khai và áp dụng vào thực tiễn sản xuất và đời sống.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h 15 các ngày từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.